Hệ thống quản lý và giám sát hải quan tự động hàng hóa, hệ thống VASSCM tại cảng biển Cái Lân. Việc triển khai hệ thống quản lý, giám sát hải quan tự động hàng hóa tại cảng biển đã mang lại những hiệu quả thiết thực cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu, doanh nghiệp kinh doanh cảng, các hãng tàu và công tác quản lý của cơ quan hải quan.
Việc triển khai hệ thống đã giúp giảm thời gian thông quan hàng hóa và lưu giữ hàng hóa tại cảng, giảm giấy tờ phải nộp, giảm chi phí cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Đồng thời tăng hiệu quả quản lý và kinh doanh của các doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Tăng hiệu suất hoạt động của các hãng tàu, tăng chất lượng và hiệu quả quản lý của cơ quan hải quan, góp phần tạo thuận lợi cho hoạt động thương mại xuất nhập khẩu trên địa bàn phát triển.
Tăng thu ngân sách cho tỉnh Quảng Ninh, đồng thời nỗ lực quyết tâm của Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh trong công tác cải cách, hiện đại hóa hải quan, hỗ trợ xuất nhập khẩu theo tinh thần của Nghị quyết 19 và Nghị quyết 35 của Chính phủ.
Đặc biệt là trong việc triển khai thực hiện thành công đề án.
Cục Hải quan Quảng Ninh là một trong những cục hải quan đi đầu trong công tác hiện đại hóa, áp dụng các công nghệ thông tin cũng như công nghệ quản lý mới của ngành hải quan.
Triển khai các cái kế hoạch một cách chủ động, hiệu quả và đã có những cái kết quả rất là đáng ghi nhận.
Như ngày hôm nay thì chúng ta đã thấy.
Tại khi lễ công bố khánh thành cái giai đoạn 1 của cái đề án mà triển khai hệ thống tự động hóa.
Đề án mà triển khai hệ thống tự động hóa quản lý các hải quan cảng.
Đây là một bước tiến từ hải quan điện tử tự động hóa bước lên cái hải quan quản lý nối với các cái doanh nghiệp.
Ba bên, cả những cái bên doanh nghiệp xuất nhập khẩu, các cái công ty giao nhận cũng như là các doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Đây là một cái mô hình rất là tốt, một cái điểm đột phá để Hải quan Quảng Ninh có một cái công cụ cũng như là có một cái quy trình hiện đại.
Mang cái đảm bảo cái việc thông quan hàng hóa một cách rất nhanh chóng, giảm cái chi phí cũng như là nâng cao cái tính minh bạch, chuyên nghiệp của cái cơ quan hải quan.
Đồng thời nó cũng tạo ra cái hình ảnh hấp dẫn để khu vực cảng Cái.
Lân là một cảng quan trọng nhất của tỉnh Quảng Ninh, chúng ta cũng có một cái nâng cấp cái dịch vụ kinh doanh cảng.
Trong đó hải quan là cái trung tâm để giải quyết các cái vấn đề về quản lý cũng như cân bằng giữa tạo thuận lợi.
Cũng như là chống buôn lậu, gian lận thương mại để đảm bảo cái sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà theo cái yêu cầu.
Có thể nói rằng doanh nghiệp đánh giá rất là cao những cái cải cách trong các cái thủ tục hành chính và các cái thủ tục khai báo.
Của cơ quan hải quan Việt Nam.
Nói chung và Cục Hải quan Quảng Ninh cũng như Chi cục Hải quan Cái Lân nói riêng.
Phải nói là chúng tôi có rất là nhiều thuận lợi từ khi triển khai đầu tiên là hệ thống khai báo điện tử e-custom.
Và sau đấy thì bây giờ sẽ là triển khai cái hệ thống quản lý và giám sát hải quan tự động.
Thì cái hệ thống này theo chúng tôi được biết sẽ kết nối cùng với hệ thống chia sẻ dữ liệu 24/7 của hải quan.
Và như vậy thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian trong việc khai báo.
Và cũng như là các cái việc thông quan hàng hóa.
Của doanh nghiệp qua cảng.
Bởi vì sẽ hoàn toàn không phụ thuộc vào thời gian làm việc của đơn vị hải quan.
Và cái thứ hai là sẽ tiết kiệm được rất là nhiều các thủ tục giấy tờ trình báo trong cái việc khai báo của mình.
Và cái thứ ba là chắc chắn là các cái đồng nghiệp của chúng tôi sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Trong việc ra vào cảng để làm các thủ tục với các lô hàng hóa.
Và có thể nói rằng Chi cục Hải quan.
Cái Lân của Cục Hải quan Quảng Ninh đã là một cái đơn vị.
Mà có thể nói là rất là gần gũi với doanh nghiệp.
Và trong thực tế thì tất cả những vấn đề khó khăn vướng mắc thì chúng tôi đều có những cái tham vấn.
Và các anh giúp đỡ hết sức nhiệt tình.
Và chính vì vậy có thể chia sẻ là trong suốt những cái năm vừa qua, chúng tôi đã quyết định.
Là chuyển toàn bộ những cái vấn đề các cái hàng hóa nguyên vật liệu.
Các cái dây chuyền sản xuất nhập khẩu từ nước ngoài.
Thì 100% là thông quan qua chi cục hải quan Cái Lân.
Và cái việc đấy là rất thuận lợi và chắc chắn chúng tôi sẽ tiếp tục làm như vậy.
Tại thành phố Móng Cái.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái đã triển khai mô hình thực hiện thủ tục hải quan tập trung.
Mô hình thực hiện thủ tục hải quan tập trung tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái.
Được thực hiện theo nguyên tắc một đầu mối thực hiện thủ tục tiếp nhận hồ sơ hải quan.
Thống nhất về dữ liệu.
Việc xử lý hồ sơ hải quan, các giấy tờ, chứng từ tài liệu liên quan đến hồ sơ hải quan.
Được tập trung giải quyết trên cơ sở ứng dụng công nghệ, trang thiết bị kỹ thuật hiện đại.
Kết hợp với triển khai cơ chế một cửa quốc gia, dịch vụ công trực tuyến.
Và tiến tới ứng dụng công nghệ thông tin, trang thiết bị hiện đại.
Trong thực hiện công tác kiểm tra, giám sát hải quan.
Tới thời điểm này, có thể khẳng định các hoạt động cải cách hành chính, hiện đại hóa hải quan.
Đã phát huy hiệu quả, rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa, đem lại lợi ích cho doanh nghiệp.
tính đến tháng mười năm hai nghìn mười tám
Thời gian thông quan đối với hàng hóa nhập khẩu giảm xuống còn 28 giờ so với chỉ tiêu 41 giờ của Bộ Tài chính.
Thời gian thông quan đối với hàng hóa xuất khẩu chỉ còn 6 giờ so với chỉ tiêu 39 giờ của Bộ Tài chính.
Bên cạnh việc chủ động thay đổi, cải cách cách thức quản lý.
Cơ quan hải quan cũng mong muốn tiếp thu, lắng nghe những ý kiến đóng góp, đề xuất, hiến kế của doanh nghiệp.
Để hoàn thiện hơn công tác quản lý nhà nước về hải quan và xây dựng lực lượng hải quan ngày càng.
Vững mạnh, góp phần tích cực thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn. Với mục tiêu tận tụy nhất, nhanh chóng nhất, hài lòng nhất, trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh cam kết tiếp tục thực hiện đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Xây dựng lực lượng hải quan chuyên nghiệp, lấy sự hài lòng của các doanh nghiệp làm trung tâm.
Góp phần thực hiện hiệu quả chủ trương đồng hành cùng doanh nghiệp của Trung ương và của tỉnh Quảng Ninh.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển bền vững.